Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp gỡ nói chuyện với các tri thức trẻ Việt Nam tại Pháp.
Vui mừng được gặp những nhà khoa học xuất sắc, chuyên gia hàng đầu trên nhiều lĩnh vực.
Tổng Bí thư khẳng định những tri thức trẻ thực sự là niềm tự hào của người Việt Nam.
Nhấn mạnh Đảng và Nhà nước coi đội ngũ tri thức Việt Nam ở nước ngoài là nguồn lực rất quý báu.
Thế giới đang có sự biến chuyển mạnh mẽ với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đòi hỏi Việt Nam phải đổi mới mô hình tăng trưởng và chính sách để phát triển.
Trước thách thức đó, Tổng Bí thư cho rằng nguồn lực quan trọng nhất để phát triển chính là con người.
Vấn đề chiến lược này cần có sự đóng góp của đội ngũ trí thức trẻ Việt Nam ở nước ngoài.
Đất nước đang rất cần những kinh nghiệm và giải pháp tối ưu nhất trong hoàn thiện thể chế.
Cải cách hành chính, xây dựng bộ máy tinh gọn và nâng cao năng suất lao động.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước luôn hoan nghênh những sáng kiến đóng góp.
Của đội ngũ trí thức trẻ về các chủ trương, chính sách và giải pháp cho sự phát triển của đất nước.